Sáng nay, hơn 7.000 thí sinh ở Phú Yên đã hoàn thành xong bài thi tổ hợp môn khoa học xã hội của kỳ thi Trung học Phổ thông Quốc gia năm 2019, kết thúc 150 phút làm bài.
Nhiều thí sinh cho rằng đề thi có tính phân hóa cao, bám sát nội dung chương trình và phù hợp với học lực.
Theo ghi nhận phóng viên, đa số các thí sinh ở Phú Yên có tâm trạng thoải mái.
Nhiều thí sinh cho rằng đề thi môn địa lý và giáo dục công dân tương đối phù hợp.
Riêng môn lịch sử có sự phân hóa cao nhưng không có những kiến thức đánh đố.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 tại tỉnh Phú Yên, buổi thi sáng ngày 27 tháng 6 không có tình trạng thí sinh vi phạm quy chế thi và kỷ luật phòng thi.
Tính đến trưa ngày 27 tháng 6, cùng với cả nước, thành phố Đà Nẵng đã hoàn thành kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Với đánh giá an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế, không để xảy ra sự cố về đề thi, không có cán bộ coi thi vi phạm quy chế.
Có 99,32% thí sinh dự thi trong tổng số 10.250 thí sinh đăng ký dự thi.
Tuy nhiên, trong quá trình thi, có hai thí sinh vi phạm quy chế thi, trong đó có một trường hợp bị đình chỉ do mang điện thoại vào phòng thi.
Năm nay, Hà Giang có 5.180 thí sinh đăng ký dự thi, trong đó có hơn 3.300 thí sinh đăng ký dự thi để xét công nhận tốt nghiệp.
Hơn 1.680 thí sinh dự thi để xét công nhận tốt nghiệp và tuyển sinh vào các trường đại học cao đẳng.
Kỳ thi năm nay.
Diễn ra trong điều kiện thời tiết thuận lợi, giúp cho các cán bộ, giáo viên và các thí sinh đi lại dễ dàng và bảo đảm sức khỏe.
Các ngành chức năng và địa phương đã phối hợp chặt chẽ trong tất cả các khâu tổ chức, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh tham dự kỳ thi.
Kết thúc 3 ngày thi, các thí sinh rời điểm thi với tâm trạng thoải mái, tự tin.
Đề thi năm nay được các thí sinh đánh giá khá toàn diện, cơ bản sát với chương trình học.
Với sự chuẩn bị kỹ càng từng khâu và chủ động phương án tổ chức thực hiện với quyết tâm của cả hệ thống chính trị.
Tỉnh Hòa Bình đã tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 an toàn đúng quy chế.
Tại 37 điểm thi của tỉnh Hòa Bình với tổng số 393 phòng thi, gần 9.000 thí sinh dự thi.
Sau 3 ngày thi, toàn tỉnh Hòa Bình có 226 thí sinh vắng mặt, trong đó có một số thí sinh phải nằm viện do viêm ruột thừa cấp.
Ba thí sinh bị đình chỉ thi do mang điện thoại vào phòng thi.
Kỳ thi không xảy ra sự cố nghiêm trọng, không có cán bộ giáo viên coi thi cũng như điểm thi vi phạm quy chế.
Theo đánh giá của các thí sinh ở Hòa Bình, đề thi năm nay vừa sức với học sinh, sát với chương trình học và sát với thực tế.
Nhất là ở những môn xã hội, đồng thời có mức độ phân hóa cao để đánh giá chất lượng học sinh.
Cũng trong sáng ngày 27 tháng 6, các thí sinh dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 ở tỉnh Điện Biên.
Làm bài thi khoa học xã hội với tổng thời gian làm bài là 150 phút.
Được biết, tại tỉnh Điện Biên, số lượng thí sinh đăng ký dự thi các môn tổ hợp khoa học xã hội.
Nhiều hơn đối với các môn tổ hợp khoa học tự nhiên.
Bài thi khoa học xã hội là bài thi tổ hợp với 3 môn thành phần: lịch sử, địa lý và giáo dục công dân.
Thí sinh làm bài thi theo hình thức trắc nghiệm.
Kết thúc buổi thi sáng nay, tại 17 điểm thi với tổng số 228 phòng thi trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Không có trường hợp thí sinh đến muộn phải bỏ thi cũng như không có trường hợp nào vi phạm quy chế thi.